Với hành vi mua bán trái phép chân ma túy, hai đối tượng là Mai Văn Doanh và Lê Thị Thùy Dương.
Đã bị công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Cụ thể vào ngày 18 tháng 2 tại địa bàn xã Gia Khánh, huyện Gia Lộc.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Doanh và Dương đang cất giấu ba túi ni lông trong suốt.
Bên trong có chứa ma túy, các đối tượng cất giấu để sử dụng và bán kiếm lời.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra.
Cục Bảo vệ An ninh Quân đội Bộ Quốc phòng, hai đối tượng truy nã về hành vi chiếm đoạt vũ khí quân dụng.
Vào năm 1992, Triệu Đức Vạn và Lâm Văn Ban cùng với hai đối tượng khác đã đột nhập vào kho vũ khí Bộ Quốc phòng.
Lấy trộm hơn 8.600 viên đạn, lấy vỏ đồng đem bán.
Bốn đối tượng đã bị khởi tố về hành vi chiếm đoạt vũ khí quân dụng.
Tuy nhiên, Vạn và Lâm đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã.
Ngày 13 tháng 2 năm 2023, lực lượng công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ Vạn và Lâm khi đang lẩn trốn tại quê nhà.
Kỳ thi vào lớp 10 công lập không chuyên năm 2023 tại thành phố Hà Nội sẽ chỉ thi 3 môn.
Bao gồm toán, ngữ văn và ngoại ngữ. Thông tin chính thức từ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vào chiều ngày hôm nay.
Thành phố Hà Nội cũng giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Tổ chức triển khai thực hiện đảm bảo đúng quy định.
Năm nay, các bài thi môn toán và ngữ văn theo hình thức tự luận, thời gian làm bài mỗi môn là 120 phút.
Đối với môn ngoại ngữ sẽ tổ chức thi theo hình thức trắc nghiệm với thời gian 60 phút gồm nhiều mã đề thi.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với bị can Đỗ Hữu Ca, sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Hải Phòng, nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, trong quá trình điều tra vụ án hình sự trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện.
Một nhóm đối tượng thành lập các công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ, khởi tố tạm giam các bị can.
Trương Xuân Đức sinh năm 1971, Nguyễn Thị Ngọc Anh sinh năm 1979, vợ của Đức, và Trương Văn Nam sinh năm 1990.
Đều trú tại thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ nộp ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh còn khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 bị can khác về tội trốn thuế.
Cơ quan điều tra làm rõ hành vi nhận tiền chạy án cho một số đối tượng trong vụ án của ông Đỗ Hữu Ca.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại Nghệ An, các lực lượng chức năng vừa triệt phá đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, bắt đối tượng vận chuyển 5 kg ma túy đá và bắt hai đối tượng người Lào vận chuyển trái phép 54.000 viên hồng phiến.
21 h 30 ngày 21 tháng 2, sau khi đối tượng Nguyễn Đình Hùng nhận ma túy rồi di chuyển tốc độ cao về hướng phường Cửa Nam, thành phố Vinh.
Ban chuyên án đã phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ triển khai phương án vây bắt thành công. Tang vật thu giữ là 5 kg ma túy dạng đá.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận.
Đã móc nối với các đối tượng khác để mua ma túy rồi bán lẻ ma túy ở thành phố Vinh và thành phố Hồ Chí Minh nhằm kiếm lời.
Hai đối tượng quốc tịch Lào là Chơ Già và Chu Già đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Thì bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 54 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai đối tượng khai nhận một người đàn ông không rõ tên, tuổi, trú tại Lào, thuê vận chuyển qua biên giới sang Việt Nam với tiền công là 5 triệu kíp Lào, tương đương khoảng 20 triệu đồng tiền Việt Nam cho mỗi người.
Khi đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Một thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm trong hoạt động đòi nợ thuê vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ và Công an tỉnh Tiền Giang đấu tranh bóc gỡ, qua đó đã ngăn chặn nguy cơ hàng nghìn nạn nhân bị xâm hại.
Sau thời gian dài theo dõi, ngày 14 tháng 2, ban chuyên án đã ập vào trụ sở công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt có trụ sở tại tp Hcm, chuyên hoạt động đòi nợ thuê.
Thủ đoạn đòi nợ của các nhân viên công ty này thực hiện theo kiểu xã hội đen, khủng bố tinh thần người nợ tiền như gọi điện, nhắn tin hăm dọa, đặt bình ga, mang quan tài đến nhà.
Đe dọa sẽ gây nổ cơ quan của các con nợ hoặc người thân của họ để buộc phải trả tiền.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ và bắt giữ 15 đối tượng hàng tháng đòi nợ thuê từ 141.000 đến 241.000 hợp đồng khách vay, tổng số tiền đã đòi được gần 1.000 tỷ đồng.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm hoạt động có tổ chức, núp bóng doanh nghiệp, công ty luật, hoạt động cưỡng đoạt tài sản, đòi nợ thuê.
Chúng mua lại nợ xấu của các ngân hàng, công ty tài chính hay từ các app cho vay, sau đó về phân công tiến hành đòi nợ với đủ các hình thức khủng bố, đe dọa người vay.
Trước đó, vào tháng 12 năm 2022, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã triệt phá ổ nhóm núp bóng công ty luật để vu khống, đòi nợ.
Một nhân viên làm việc trong các công ty này mỗi ngày sẽ gọi hàng trăm cuộc điện thoại để đe dọa đòi nợ.
Công việc hiện tại của em là gọi điện cho khách hàng và nhắc nhở khách hàng ra trả nợ và thông báo số ngày khách hàng đã trễ hẹn mà chưa thanh toán.
Một ngày thì em gọi khoảng 200 cuộc, nói chuyện khách hàng, trao đổi khách hàng coi là mấy tháng nay mà không thanh toán tiền.
Hoặc là khách hàng đang khó khăn thật hay là khách hàng đang cố tình không trả nợ.
Số tiền mà em nhận được khi mà em thu được cái số tiền khách hàng trả là 18% trên cái số tiền em thu.
Cấp độ đòi nợ sẽ tăng áp lực nếu người vay vẫn không trả được.
Theo đó, sẽ có một nhóm nhân viên khác sử dụng sim điện thoại rác để khủng bố đến gia đình, cơ quan đồng nghiệp của người vay tiền.
Và còn rất nhiều các thủ đoạn đòi nợ theo kiểu xã hội đen được chúng áp dụng.
Những hành vi này đã đẩy nhiều nạn nhân vào hoàn cảnh khốn cùng.
Chúng tôi sẽ có những biện pháp cứng rắn hơn để cải thiện số thu của mình.
Đội nhóm của tôi sẽ mua những cái sim rác ở ngoài để trao đổi với khách hàng và tạo áp lực cho khách hàng.
Cấp độ sẽ tăng dần nếu như khách hàng không hợp tác thì chúng tôi sẽ dùng những cái tạm gọi là nghiệp vụ thu nợ.
Để tìm kiếm thông tin khách hàng trên mạng xã hội.
Bằng cách là lấy số điện thoại của khách hàng dán lên một cái đường link trên mạng có sẵn.
Thì sẽ hiển thị lên đường link Facebook.
Chúng tôi sẽ tìm kiếm thêm thông tin của khách hàng trên Facebook đó.
Sau đó chúng tôi sẽ liên hệ lên cơ quan nơi khách hàng làm việc hoặc là bạn bè, người thân, đồng nghiệp của khách hàng.
Như vậy, sau nhiều chuyên án được lực lượng công an xác lập và đấu tranh đã cho thấy.
Hoạt động đòi nợ thuê đã biến tướng tinh vi và gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Việc vào cuộc đấu tranh chấn áp kịp thời và làm rõ phương thức thủ đoạn mới của tội phạm.
Đã góp phần nâng cao ý thức cảnh giác cho nhân dân, tránh trở thành nạn nhân của tội phạm. Những người dân mà đang bị là nạn nhân của các đối tượng này đang vu khống thì đề nghị là liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự Thành phố Hồ Chí Minh để tố cáo, để chúng tôi tiếp nhận sẽ xử lý nghiêm.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, thời gian tới, công an các đơn vị địa phương sẽ tiếp tục mở rộng điều tra.
Củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong hoạt động đòi nợ thuê.
Đồng thời sẽ tổ chức tấn công chấn áp mạnh mẽ loại tội phạm này.
Thực trạng lộ lọt dữ liệu cá nhân ở nước ta đang ở mức rất đáng báo động.
Không chỉ đơn lẻ giữa cá nhân với cá nhân mà còn có sự tham gia của các công ty, tổ chức, doanh nghiệp.
Ảnh hưởng đến công việc và cuộc sống riêng tư của rất nhiều người.
Thực tế này đòi hỏi cần thiết phải có quy định cụ thể về bảo vệ dữ liệu cá nhân, ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ liệu cá nhân. Tháng 12 năm.
ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ liệu cá nhân
mô bán dữ liệu cá nhân trái phép bị phát hiện thời gian qua
Bị lộ lọt, bị mua bán, bị trao đổi trái phép tương đối công khai và phổ biến trên không gian mạng.
Và bên cạnh đó là cũng có những cái hoạt động xử lý thông tin dữ liệu của các cá nhân.
Mà không hề có cái sự đồng ý của chủ thể sở hữu thông tin.
Cái nguy cơ này đặt ra rất nhiều cái thách thức trong cái việc mà cái quyền lợi của người chủ sở hữu dữ liệu bị xâm phạm.
Chính vì vậy là cần phải có hành lang pháp lý để bảo vệ.
Rõ ràng cần có quy định bảo vệ bí mật cá nhân.
Hiện chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an xây dựng nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Dự thảo nghị định xác định rõ 11 quyền của chủ thể dữ liệu.
Trong đó một số quyền được quy định như quyền phản đối xử lý dữ liệu, quyền khiếu nại, tố cáo.
Và quyền yêu cầu bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Cho thấy việc đảm bảo cao nhất quyền của công dân trong trường hợp xảy ra sự cố.
Cái việc ra đời các cái chỉ thị và nghị định như thế này.
Nó sẽ theo tôi nó sẽ đóng.
Một phần khá là quan trọng trong cái việc là giảm bớt cái tỷ lệ vi phạm việc đó.
Vì cái hiện tượng giao bán cũng như là đánh cắp dữ liệu cá nhân.
Nó liên quan cả đến cả yếu tố kỹ thuật và liên quan đến nghị định và yêu cầu về luật.
Nếu như các cái vụ xử lý mà có căn cứ và việc được xử lý một cách nghiêm minh và đủ tính răn đe.
Thì rõ ràng là nó cũng hạn chế được rất nhiều.
Mới đây, tại phiên thẩm tra dự thảo Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Đa số các đại biểu đều cho rằng việc ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân là cần thiết.
Vì vậy cần phải có hành lang pháp lý rõ ràng, cụ thể, minh bạch.
Những quy định này sẽ giúp chủ thể dữ liệu cá nhân bảo vệ quyền của mình.
Cũng như các cơ quan quản lý có cơ sở thực hiện tốt việc quản lý con người, quản lý xã hội.
Các cái chủ thể về dữ liệu thì thứ nhất là họ được quyền yêu cầu tất cả các cái bên.
Mà cung cấp dịch vụ cho mình mà bao gồm cái việc thu thập thông tin của mình.
Ít nhất là họ phải gửi một cái nội dung xác nhận cái việc đồng ý của chủ thể dữ liệu.
Chúng ta cũng sẽ có những cái công cụ hành lang pháp lý để yêu cầu các cái đơn vị mà họ thực hiện.
Các cái công đoạn về thu thập, khai thác, xử lý dữ liệu, họ phải chấp hành những cái quy định chặt chẽ.
Và đặc biệt là phải có sự đồng ý của chủ thể sở hữu dữ liệu khi mà họ có hoạt động thu thập.
Theo thống kê.
Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ người dùng internet cao trên thế giới.
Với số lượng người dùng đạt hơn 70 triệu người, tương đương 73% tổng dân số.
Dữ liệu cá nhân được xác định là một trong những nguồn thu mang đến lợi nhuận kinh tế rất lớn.
Và khi dữ liệu cá nhân bị mua bán, lộ lọt, mất tràn lan sẽ dẫn đến nhiều hệ quả nghiêm trọng.
Bảo vệ dữ liệu cá nhân chính là bảo vệ quyền lợi của người dân.